Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa khu vực cửa khẩu quốc tế Cầu Treo Hà Tĩnh cho biết.
Bệnh nhân số 265 đã được điều trị khỏi bệnh.
Đây cũng là bệnh nhân cuối cùng trong số 4 bệnh nhân mắc covid mười chín.
Được Bệnh viện Đa khoa tuyến huyện chữa trị thành công.
Vào ngày 23 tháng 3, bệnh nhân từ Thái Lan nhập cảnh về Việt Nam.
Ngày 12 tháng 4, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm lại cho kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong quá trình điều trị, bệnh nhân có kết quả xét nghiệm âm tính 4 lần với virus SARS-CoV-2.
Hiện tại bệnh nhân có sức khỏe ổn định, đủ điều kiện để công bố khỏi bệnh.